Thưa quý vị, mới đây, đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Một trong những vướng mắc khiến cho dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội bị chậm tiến độ.
Là vấn đề khiếu nại của nhà thầu.
Cụ thể, do việc chậm trễ trong công tác giải phóng mặt bằng.
Nhà thầu thi công đã yêu cầu bồi thường 114,7 triệu đô la Mỹ.
Nếu như không thể hòa giải sẽ tiến hành các thủ tục khiếu nại lên trọng tài quốc tế.
Vâng, và nếu như cứ chậm trễ như thế này thì thiệt hại về kinh tế sẽ là rất lớn, gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Cộng đồng mạng cũng có những chia sẻ xung quanh vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Giải phóng mặt bằng luôn là vấn đề tồn tại đối với các dự án đầu tư công.
Và dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội cũng không phải ngoại lệ.
2 năm trước, nhà thầu thi công dự án cũng đã đòi bồi thường 81 triệu đô la Mỹ.
Chỉ vì vướng mắc giải phóng mặt bằng.
2 năm sau, điệp khúc giải.
Mặt bằng đó lại tiếp tục, khiến dự án bị dừng thi công, chậm tiến độ.
Và số tiền nhà thầu đòi bồi thường đã cao hơn rất nhiều.
114,7 triệu đô la Mỹ.
Cư dân mạng cho rằng.
Các dự án đầu tư công được ví như cha chung không ai khóc.
Ném tiền qua cửa sổ mà không sót.
Và hệ lụy là ùn tắc gia tăng.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Ảnh hưởng lớn đến phát triển kinh tế của thành phố Hà Nội.
Đúng là Hà Nội không vội được đâu.
Tập làm việc chuyên nghiệp đi.
Có lộ trình đầy đủ rồi hãy làm.
Cái thời gian chờ đợi.
Đấy là cả đống tiền của người ta chứ ít gì.
Quen làm việc chậm tiến độ.
Nên giờ để nhà thầu nước ngoài phạt đòi bồi thường là xứng đáng.
Bao nhiêu công trình, con đường toàn chậm tiến độ.
Có khi đến vài năm, chục năm.
Gây khó khăn cho người dân.
Ảnh hưởng giao thông.
Khi cơ sở hạ tầng không hoàn thiện, còn dang dở.
Cái robot đào hầm.
Nó đã được đưa về lắp ráp.
Tại hiện trường rồi.
Và cứ một ngày.
Nó nằm im không hoạt động.
Thì thứ nhất là.
Cái công trình của chúng ta.
Cái thời gian hoàn thành nó lại muộn thêm một ngày.
Cái chi phí mà máy móc.
Cũng như kỹ sư, công nhân vận hành nằm chờ.
Tại hiện trường mà không tiến hành được công việc.
Nó cũng sẽ phát sinh.
Khá là nhiều chứ không phải là ít.
Tạm thời dừng như thế này và cũng.
Không biết đến ngày nào.
Sẽ khởi động trở lại.
Thì nó sẽ đem lại cái.
Rất là lớn cho phía nhà thầu.
Cứ nhắc đến dự án đường sắt.
Là cộng đồng mạng chỉ biết lắc đầu ngao ngán.
Vì luôn mang tiếng xấu.
Là chậm trễ, đội vốn, gây lãng phí.
Dự án nhổn ga Hà Nội.
Hiện đang phức tạp.
Vì bị yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Với số tiền lớn.
Nếu không hòa giải được.
Sẽ phải giải quyết tại tòa trọng tài quốc tế.
Nguyên nhân sâu xa chính là việc thiếu cơ chế.
Ràng buộc trách nhiệm cụ thể.
Trong công tác giải phóng mặt bằng.
Dẫn đến tình trạng không ai phải chịu trách nhiệm.
Các cá nhân được giao nhiệm vụ.
Phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Không thể dùng tiền ngân sách bù đắp cho các sai phạm.
hoặc thiếu trách nhiệm của các tổ chức cá nhân được.
Tuyến Cát Linh Hà Đông.
10 năm vẫn chưa chạy.
Có thấy ai bị xử lý đâu.
Không ai chịu trách nhiệm gì cả.
Cho nên là tại sao dự án công hay bị chậm là như vậy.
Không có cơ chế thưởng phạt.
Và sử dụng ngân sách nhà nước.
Một cách tùy tiện.
Và cán bộ sử dụng thì không đúng đối tượng.
Không đúng năng lực.
Do đó gây ra chậm, gây lãng phí.
Trì trệ, đội giá.
Phát triển giao thông công cộng.
Là nhiệm vụ quan trọng.
Để kéo giảm ùn tắc, hạn chế phương tiện xe cá nhân.
Song các dự án đường sắt đô thị.
Vẫn đang dậm chân tại chỗ.
Theo các nhà khoa học tính toán.
Un tắc tại Hà Nội.
Mỗi ngày gây thiệt hại khoảng từ 40 đến 50 tỷ đồng.
Con số thiệt hại là rất lớn.
Thời gian ùn tắc.
Do xe máy ô tô gây ra.
Nhân cho số người.
Nhân cho số thời gian trong một năm.
Nhưng cái.
Số tiền của mỗi giờ.
Thì chúng ta thấy là mỗi năm.
Phải hàng trăm tỷ, hàng nghìn tỷ mất đi.
Đấy là con số thực tế.
Thứ ba nữa là vấn đề gây ô nhiễm.
Rồi vấn đề nhiên liệu bị tổn hao.
Rồi vấn đề gây bức xúc cho người dân.
Rồi gây vấn đề là cản trở.
Trong vấn đề đi lại.
Trì trệ đội vốn.
Và giờ bị nhà thầu thi công.
Dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội.
Yêu cầu bồi thường 114,7 triệu đô la Mỹ.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.